Vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra tại thác Hang Cọp, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào ngày 23 tháng 2 vừa qua.
Khiến một du khách nước ngoài và một hướng dẫn viên Việt Nam tử vong.
Tổng cục Du lịch cho biết đơn vị này sẽ xây dựng dự thảo thông tư về quản lý du lịch mạo hiểm.
Trong đó có du lịch thác nước.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xem xét và sớm ban hành.
Ngay khi sự việc xảy ra, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã gửi công văn yêu cầu.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra vụ việc.
Xử lý nghiêm minh các tổ chức, cá nhân vi phạm pháp luật, đồng thời tổ chức rà soát.
Đánh giá nghiêm túc tình hình kinh doanh dịch vụ du lịch.
Đặc biệt trong việc tổ chức các chương trình du lịch có tính chất mạo hiểm.
Những tai nạn ở khu du lịch không những thiệt hại về người mà còn ảnh hưởng tiêu cực.
Không chỉ với địa phương mà còn cả hình ảnh của ngành du lịch Việt Nam.
Bên cạnh đó, Tổng cục Du lịch cũng khuyến cáo du khách không chủ quan đối với sự an toàn.
Tính mạng khi tham gia các hoạt động du lịch, đặc biệt là du lịch mạo hiểm.
Theo đó, du khách không được tự ý đến những địa điểm không được phép hoạt động.
Đồng thời phải tuân thủ các quy định của pháp luật và quy định tại điểm đến.
Du khách cần lựa chọn những công ty du lịch cung cấp dịch vụ bảo đảm an toàn và tin cậy.